Lần thứ 12, Bộ Y tế tiếp tục phát đi thông báo khẩn về lịch trình di chuyển của bệnh nhân mắc COVID-19 số 200.
Bệnh nhân này là bệnh nhân nam 47 tuổi, trú tại Mê Linh, Hà Nội.
Bộ Y tế đề nghị tất cả mọi người có mặt trong thời gian địa điểm dưới đây.
Cần liên hệ ngay với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh, thành phố để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Xin được thông tin cụ thể về lịch trình di chuyển của bệnh nhân số 243 như sau. Từ 3 giờ 55 phút.
Đến 6 giờ 30 phút ngày 8 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân có mặt tại chợ Quảng Bá Âu Cơ.
Trong ngày 12 tháng 3 năm 2020, từ 8 giờ 30 phút đến 10 giờ 30 phút và từ 11 giờ đến 12 giờ.
Bệnh nhân có mặt tại khoa khám bệnh, phòng khám miễn dịch dị ứng Bệnh viện Bạch Mai.
Trong đó, từ 10 h 30 đến 11 giờ, bệnh nhân có ăn trưa ở hàng cơm số 31 ngõ 75 Giải Phóng.
từ mười năm h đến mười năm h bệnh nhân có mặt tại chợ quảng bá âu cơ

Vào lúc 2 giờ 30 phút cho đến 5 giờ ngày 14 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân có mặt ở chợ hoa Quảng Bá.
Giờ ngày 15 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân có mặt ở chợ Hoa Mê Linh. 14 giờ 30.
Đến 15 h ngày 18 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân có mặt ở chợ Hoa Mê Linh.
Từ 1 h đến 5 h ngày 22 tháng 3 năm 2020.
Bệnh nhân có mặt tại chợ Hoa Quảng Bá.
Trong ngày 23 tháng 3 năm 2020, từ 1 giờ đến 5 giờ, bệnh nhân có mặt ở chợ Hoa Quảng Bá.
Từ 10 giờ đến 10 giờ 30 phút và từ 15 giờ đến 16 giờ, bệnh nhân có mặt ở chợ Hoa Mê Linh.
Từ 3 giờ đến 6 giờ ngày 25 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân có mặt ở chợ hoa Quảng Bá.
Trong ngày 26 tháng 3 năm 2020, từ 2 giờ đến 6 giờ, bệnh nhân có mặt ở chợ Hoa Quảng Bá.
Từ 17 h đến 18 giờ, bệnh nhân có mặt ở chợ Hoa Mê Linh.
Từ 2 giờ đến 6 giờ 30 phút.
Và 23 h ngày 27 tháng 3 năm 2020.
Bệnh nhân có mặt ở chợ Hoa Quảng Bá.
Còn từ 23 giờ, bệnh nhân có mặt ở chợ Hoa Mê Linh.
Từ 11 h đến 12 h ngày 30 tháng 3 năm 2020.
Bệnh nhân có mặt ở chợ Hoa Mê Linh.
Giờ ngày 4 tháng 4 năm 2020.
Bệnh nhân có mặt ở khoa sản, Bệnh viện Đa khoa Phúc Yên.
Đến 11 giờ, bệnh nhân di chuyển đến Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Theo thống kê của Bộ Y tế.
Trong ngày hôm nay, cả nước có 27 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, tính tới chiều ngày 7 tháng 4.
Tại Việt Nam đã có tổng cộng 122 trường hợp.
Trong tổng số 245 bệnh nhân mắc covid mười chín được công bố khỏi bệnh.
Chiếm tỷ lệ 49.
Thông tin từ tiểu ban điều trị.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Trong số 27 bệnh nhân mắc covid 19 được công bố khỏi bệnh.
Có 7 bệnh nhân người nước ngoài.
Và 20 bệnh nhân quốc tịch Việt Nam.
Các trường hợp trên sẽ tiếp tục được cách ly.
Và theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Cũng trong ngày hôm nay.
Ông Nguyễn Duy Ánh, Giám đốc Bệnh viện Phụ sản Hà Nội cho biết.
Là kết quả xét nghiệm của tất cả nhân viên y tế của Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Có liên quan đến bệnh nhân COVID-19 thứ 240.
Đã cho kết quả âm tính lần một với virus SARS-CoV-2.
trên những diễn biến của tình hình dịch bệnh covid mười chín
Đến thời điểm này.
Thì đã có hơn một nửa trong tổng số là 7,8 tỷ dân trên toàn cầu.
Đang được kêu gọi ở nhà.
Và tại Việt Nam.
Việc giãn cách xã hội đã được thực hiện một tuần nay.
Chúng tôi sẽ được tiếp tục cập nhật những diễn biến mới nhất.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới.
Tính đến thời điểm này.
Đã ghi nhận hơn 1.350.000 ca mắc bệnh trên toàn cầu.
Và hơn 75.000 người đã tử vong do dịch.
Trong đó tình hình dịch bệnh tại khu vực châu Á.
Đã xuất hiện một số tín hiệu đáng mừng.
Khi các ca nhiễm mới bệnh covid mười chín.
Đang có dấu hiệu giảm dần.
Thái Lan hôm nay đã công bố số ca nhiễm SARS-CoV-2.
Được ghi nhận trong một ngày giảm xuống hai con số.
Trong ngày thứ hai liên tiếp.
Với 38 ca nhiễm mới và một người tử vong.
Cho đến nay.
tám trăm hai mươi bốn bệnh nhân covid mười chín ở thái lan
Đã được xác nhận bình phục.
Hàn Quốc cũng ghi nhận số ca nhiễm mới.
Ngày thứ hai liên tiếp.
Ở mức dưới 50 người.
Với tỷ lệ khỏi bệnh đạt 65.
Trong khi đó.
Ủy ban Y tế Quốc gia NHC Trung Quốc.
Trong ngày hôm nay.
Trung Quốc đại lục chưa ghi nhận thêm ca nhiễm SARS-CoV-2.
Gây bệnh COVID-19 nào trong nước.
Như vậy, đây là lần đầu tiên.
Kể từ khi đại dịch bùng phát ở Trung Quốc.
Hồi tháng 1 năm nay.
Nước này không ghi nhận ca tử vong nào trong vòng 24 giờ.
Những con số trên là kết quả.
Của nỗ lực chống dịch mạnh mẽ và kiên quyết.
Tại các nước châu Á.
Và cũng làm dấy lên hy vọng.
Về việc đại dịch viêm đường hô hấp cấp.
COVID-19 trong khu vực.
Sẽ nhanh chóng bị đẩy lùi trong thời gian tới.
Cũng vào ngày hôm qua, mùng 6 tháng 4.
Văn phòng Thủ tướng Anh cho biết.
Ông Boris Johnson đang được điều trị đặc biệt.
Tại bệnh viện sau khi căn bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Đối với nhà lãnh đạo này.
Diễn biến ngày càng xấu đi.
Văn phòng Thủ tướng Anh cũng cho biết.
thủ tướng đã yêu cầu ngoại trưởng
ngoại trưởng ngoại trưởng
Người giữ cương vị bộ trưởng đứng đầu nội các.
Thay ông xử lý công việc trong những trường hợp cần thiết.
Cùng ngày, lãnh đạo Mỹ và châu Âu.
Đã gửi lời chúc sức khỏe.
Thể hiện ủng hộ Thủ tướng Anh.
Trong đó nhấn mạnh sự chia sẻ với ông Boris Johnson.
Gia đình ông và người dân Anh.
Vào thời điểm khó khăn.
Đồng thời chúc Thủ tướng Anh sẽ nhanh chóng vượt qua thử thách này.
Tổng thống Mỹ cũng đề nghị hỗ.
cho ông boris johnson nếu cần